Trước thực trạng tỷ lệ bệnh nhân mắc các rối loạn liên quan stress ngày càng tăng.
Chiều nay tại Hà Nội, Viện Sức khỏe Tâm thần Bệnh viện Bạch Mai đã chia sẻ những thông tin về các rối loạn liên quan stress.
Theo các chuyên gia, bác sĩ, các rối loạn liên quan đến stress chiếm tỷ lệ cao trong quần thể và ngày càng gia tăng ở xã hội phát triển.
Stress là phản ứng của cơ thể trước bất cứ một yêu cầu, áp lực hay một yếu tố tác động nào đe dọa đến sự tồn tại lành mạnh của con người.
Cả về thể chất lẫn tinh thần.
Đa số bệnh nhân mắc các rối loạn liên quan đến stress không biết hoặc không được phát hiện bệnh và điều trị kịp thời.
Họ thường mất nhiều thời gian và tiền bạc để đi khám ở các chuyên khoa khác nhau do có những biểu hiện bệnh lý trên cơ thể.
Nhưng lại không tìm ra bệnh cho đến khi được giới thiệu tới khám ở chuyên khoa tâm thần. Theo thống kê bệnh tật của Mỹ ấy, thì họ thấy là số lượng mà gây ra stress nhiều nhất hay gặp ở tuổi từ 18 đến 29. Nhưng ngày nay thì có xu thế nó trẻ hóa hơn. Nhưng người ta ước tính ấy, là số người được khám là rất là thấp. Vì bản thân họ không
Trường hợp stress kéo dài, bệnh nhân có thể gặp những vấn đề nghiêm trọng hơn về mặt sức khỏe như đau tim.
Tăng huyết áp, trầm cảm, bị sốc, bị đau nửa đầu, lo âu, giảm hệ miễn dịch, đau dạ dày, rối loạn giấc ngủ, v v.
Chất lượng cuộc sống của bệnh nhân theo đó cũng giảm xuống.
Cứ một mình nó một phòng.
Thế là đâm ra là.
Sau khi thấy nó có những cái biểu hiện nói năng nó không có độ chuẩn nữa.
Và nó ảo.
Mà lúc nào cũng thấy con người đuổi mình rồi mọi thứ nó khác nhiều so với những cái bình thường.
Thế nên là mình mang cháu đi khám.
Nó thì nó chỉ biết nói thế nhưng nó vẫn khẳng định là nó không có bệnh.
Đấy, cái điều quan trọng.
Vẫn khẳng định là không có bệnh, nó tỉnh lắm.
Chả có gì cả.
Việc nhận thức đầy đủ về vai trò của sức khỏe tâm thần đối với cuộc sống của mỗi người.
Và tự trang bị những kiến thức về việc chăm sóc sức khỏe tâm thần.
Sẽ là cách tốt nhất để tự bảo vệ bản thân.
Cũng như hỗ trợ những người đang gặp phải các vấn đề rối loạn tâm thần nói chung.